Tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Kinh tế Công nghiệp và Thương mại Nhật Bản.
Tổ chức hội thảo đối tác công tư Việt Nam Nhật Bản về công nghệ năng lượng sạch.
Hội thảo này nằm trong chuỗi kế hoạch hành động toàn cầu hướng tới nền kinh tế ít carbon.
Mà Nhật Bản triển khai để hỗ trợ các nước thành viên ASEAN.
Ưu tiên phát triển nguồn năng lượng tái tạo cho sản xuất điện năng.
Tăng tỷ lệ điện năng sản xuất từ nguồn năng lượng này từ 3,5% năm.
Lên đến 4,5% tổng điện năng sản xuất vào năm 2020 và 6% vào năm 2030 là mục tiêu hiện nay Việt Nam đang hướng đến.
Vì vậy, với những cơ chế chính sách thời gian vừa qua.
Các dự án điện gió, điện mặt trời đã nhận được nhiều sự quan tâm của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đến thời điểm hiện nay, trong tổng công suất gần 50.000 MW, Việt Nam có khoảng 4.000 MW các dự án thủy điện nhỏ.
Và dự kiến cuối năm nay có thêm khoảng 1.000 MW điện mặt trời.
và khoảng bốn mw các dự án thủy điện nhỏ
MW điện gió đi vào hoạt động.
Hiện nay Bộ Công Thương đang phối hợp rất là chặt chẽ với Ngân hàng Thế giới.
Với Ngân hàng Phát triển Châu Á, với Nhật Bản, với Liên minh châu Âu và nhiều nước khác.
Để mà làm sao trong thời gian tới chúng ta thúc đẩy cái việc phát triển năng lượng tái tạo.
Thúc đẩy cái việc tăng trưởng xanh, thúc đẩy cái việc phát triển bền vững.
Để làm sao chúng ta có một cái hệ thống năng lượng đủ đáp ứng được cái nhu cầu năng lượng của đất nước.
Trong khi vẫn đảm bảo cái môi trường.
Trong khi vẫn cùng với cộng đồng thế giới để mà hạn chế tối đa những cái tác động tới.
Làm ảnh hưởng tới cái môi trường của toàn cầu, gây ra cái biến đổi khí hậu.
Tại hội thảo, với sự có mặt của các chuyên gia Việt Nam và Nhật Bản.
Các diễn giả đã trao đổi, thảo luận các nội dung tổng quan về ngành năng lượng.
Và các chính sách biến đổi khí hậu, công nghệ thông minh trong ngành năng lượng tái tạo.
Công nghệ thông minh về sử dụng năng lượng hiệu quả.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp, đơn vị tư vấn Việt Nam chia sẻ.
Học hỏi kinh nghiệm trong phát triển năng lượng tái tạo.
Cũng như các biện pháp và công nghệ sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả của Nhật Bản.
Tỉnh ủy Cao Bằng vừa ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền về biển đảo biên giới đất liền.
Với quân chủng hải quân nhằm tăng cường sự trao đổi, cung cấp thông tin hai chiều về biển đảo Việt Nam.
Và tổ chức các hoạt động thực tiễn giữa quân chủng hải quân với tỉnh Cao Bằng.
Việc phối hợp tuyên truyền và triển khai sâu rộng các hoạt động tuyên truyền biển đảo, biên giới đất liền.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Giúp thế hệ trẻ hiểu sâu sắc hơn về vị trí, vai trò chiến lược biển đảo Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo của bộ đội hải quân hiện nay.
Góp phần tạo nguồn lực xây dựng Hải quân Nhân dân Việt Nam chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp này, Quân chủng Hải quân đã dành 20 suất quà cho các gia đình chính sách có công với cách mạng.
Và các em học sinh nghèo vượt khó của tỉnh Cao Bằng.